Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã làm việc với Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an về các mặt công tác của đơn vị.
Trải qua gần 5 năm thành lập và triển khai hoạt động với hai lần kiện toàn tổ chức bộ máy.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.
Và nhiệm vụ cơ quan thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an, cơ quan thường trực Hội đồng Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Qua đó đã có những đóng góp quan trọng vào công tác bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành tích mà Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tập trung đổi mới, nâng cao chất lượng nghiên cứu khoa học, nghiên cứu lý luận trong toàn lực lượng.
Lấy hiệu quả giải quyết vấn đề thực tiễn từ các sản phẩm khoa học làm cơ sở đánh giá chất lượng nghiên cứu khoa học, tạo chuyển biến trong công tác tham mưu chiến lược.
Đánh giá thực chất, chất lượng nghiên cứu khoa học, việc tổ chức các hội thảo, sớm đề xuất quy trình thực hiện theo hướng.
Đơn vị chủ trì hội thảo phải xác định rõ những vấn đề, khoảng trống lý luận cần làm rõ, cần thu được qua mỗi hội thảo để giao nhiệm vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 4, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bến Tre.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bến Tre đã tập trung tham mưu với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo và triển khai một số nội dung.
Nhiệm vụ có tính chiến lược đột phá, công tác điều hành, chỉ đạo.
Kiểm tra, hướng dẫn, tiếp tục có sự đổi mới, bám sát và xử lý triệt để hiệu quả công việc ngay từ cơ sở. Công an tỉnh Bến Tre đã được Bộ Công an quan tâm đầu tư, nâng cấp cơ sở hạ tầng, trang cấp đầu tư mua sắm, bảo đảm trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận cơ bản phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu.
Tiến độ giải ngân hiện bảo đảm theo kế hoạch đề ra, khai thác triệt để mọi tiềm năng, nguồn lực từ tỉnh đến cơ sở, phục vụ tốt các yêu cầu công tác chiến đấu thường xuyên và đột xuất.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bến Tre cũng đã nêu ra những khó khăn vướng mắc và đề xuất với Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh trong công tác nghiệp vụ, công tác hậu cần kỹ thuật.

Bến Tre đạt 18,95%, là đơn vị của Bộ Công an có tiến độ giải ngân tốt từ đầu năm 2024 đến nay.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương quan tâm đội ngũ cán bộ làm công tác hậu cần kỹ thuật đủ về số lượng.
Bảo đảm về chất lượng, có định hướng đào tạo, đào tạo lại để nâng cao trình độ chuyên môn, kỹ năng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác đã khảo sát trụ sở mới của Phòng Cảnh sát cơ động.
Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh Bến Tre, Công an xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tổ chức họp báo thông tin các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động, ngày 15 tháng 4 năm 1974, ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết để hướng tới kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức chuỗi hơn 20 hoạt động từ ngày 15 tháng 4 năm 2023 đến nay.
Trong đó, đáng chú ý là việc biên soạn xuất bản cuốn Biên niên sự kiện lịch sử lực lượng cảnh sát cơ động 1974-2024.
Xuất bản cuốn Kỷ yếu ảnh lực lượng cảnh sát cơ động 50 năm truyền thống vẻ vang.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp Hội đồng lý luận Bộ Công an xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2025.
Tầm nhìn 2030, tổ chức cuộc thi viết và trại sáng tác âm nhạc, văn học, thi ảnh nghệ thuật và trại sáng tác mỹ thuật.
Từ nay đến lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động mong muốn các cơ quan báo chí.
Truyền thông, tập trung tuyên truyền lễ báo công dân Bác vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm Bắc Sơn, Hà Nội diễn ra ngày 13 tháng 4.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động tối ngày 13 tháng 4 tại nhà hát Hồ Gươm.
Đặc biệt, trọng tâm là lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân vào ngày 14 tháng 4.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ tiếp nhận ủng hộ hoạt động tôn vinh.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trong phạm vi toàn quốc từ Công đoàn Ngân hàng Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến bày tỏ sự xúc động trước tình cảm của cán bộ, đảng viên, nhân viên, người lao động ngành ngân hàng.
Đã cùng với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tri ân những người có công với nước, một việc làm tuy nhỏ nhưng rất ý nghĩa.
Theo đó, 20 tỷ đồng từ Công đoàn Ngân hàng Việt Nam đã được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp nhận để tổ chức các hoạt động tri ân các gia đình liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, những người trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Số tiền này sẽ được Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phân bổ tới 52 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương có đối tượng tri ân.
Đây là hoạt động có ý nghĩa trong không khí cả nước thi đua sôi nổi, lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức khai mạc giải đấu bóng chuyền nam năm 2024.
Đây là hoạt động thường niên nhằm hưởng ứng cuộc vận động toàn dân rèn luyện thể thao theo gương Bác Hồ vĩ đại.

Thời gian qua, phong trào thể dục thể thao cũng như rèn luyện thân thể của cán bộ chiến sĩ trong công an thành phố Đà Nẵng luôn có những bước khởi sắc nhất định.
Ở cấp cơ sở, nhiều giải đấu được duy trì và tổ chức thường xuyên với quy mô, chất lượng ngày càng nâng cao.